Đoàn bay 919 thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo buổi lễ.
Cách đây 60 năm, vào ngày 1 tháng 5 năm 1959, Trung đoàn Không quân Vận tải 919.
nay là đoàn bay 919 được thành lập, trở thành đơn vị bay vận tải quân sự hàng không dân dụng đầu tiên của Việt Nam.
Đoàn bay 919 đã thực hiện nhiều nhiệm vụ bay quân sự dân dụng hiệu quả, an toàn.
Từ trực tiếp tham gia chiến đấu, vận chuyển vũ khí, lương thực, thuốc men, cứu trợ trong cuộc chiến tranh chống đế quốc Mỹ. Lúc ấy là mọi người ở trong đơn vị là coi như náo nức và làm rất với một cái tinh thần là không kể gì là sống chết gì đâu, bay là bay thôi, nhiệm vụ bay là bay.
Đi phấn khởi lắm, chứ không phải là ấy, mà bay bằng được thì thôi, làm sao cố gắng bay bằng được thì thôi. Thế thì có những cái tổ, tôi nói thật với cô mà nói là có những cái tổ là các anh ấy đến khi mà không tìm thấy mục tiêu, đến khi mà không thấy mục tiêu quay về cái thấy tàu biển nào thẳng.
Vào thời kỳ mới với hàng nghìn cán bộ nhân viên với 5 đội bay và 104 tổ bay thế hệ mới.
Đoàn bay 919 thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn bay dân dụng.
Phục vụ nhu cầu vận tải hàng không của người dân, là cầu nối giao thương văn hóa giữa các quốc gia.
Từ con số phi công là người Việt chỉ chiếm 35% vào năm 2000.
Đến nay, số phi công Việt Nam đã chiếm gần 75.
Lực lượng phi công của hãng hàng không quốc gia.
Ngoài việc gìn giữ phát huy các phẩm chất của thế hệ anh hùng đi trước.
Đoàn bay 919 tiếp tục nâng cao năng lực chuyên môn.
Ứng dụng các công nghệ tiên tiến trên thế giới vào công tác điều hành, khai thác.
Thế hệ phi công trẻ hiện nay của đoàn bay 919 luôn nỗ lực cố gắng trong học tập.
Đặc biệt là trong cái việc tiếp cận cũng như là sử dụng những cái công nghệ hiện đại nhất của thế giới.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chúc mừng đoàn bay 919 và ghi nhận những thành tích xuất sắc của đoàn bay trong 60 năm qua.
Thủ tướng nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng đoàn bay 919 anh hùng.
Và giao nhiệm vụ cho Vietnam Airlines và đoàn bay nỗ lực hơn nữa.
Để góp phần hoàn thành các mục tiêu phát triển của đất nước.
Tôi đề nghị các đồng chí đoàn bay 919 và Tổng công ty Hàng không Quốc gia Việt Nam là đội hậu bị vững chắc cho an ninh quốc phòng của đất nước, phấn đấu để trở thành hãng hàng không năm sao đầu tiên của Việt Nam và nâng cao năng lực khai thác an toàn bay, khả năng cung ứng nguồn nhân lực chất lượng cao, tận dụng cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đẩy mạnh và quyết liệt hơn nữa quá trình cơ cấu lại.
Cổ phần hóa phải có chiến lược, có kế hoạch trung hạn hàng năm.
Với nhiệm vụ chỉ tiêu cụ thể để phấn đấu thực hiện.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã trao huân chương độc lập hạng nhì cho đoàn bay 919 của Vietnam Airlines.
Huân chương là phần thưởng cao quý, sự ghi nhận của Đảng và Nhà nước.
Đối với những thành tích và nỗ lực cống hiến của đơn vị anh hùng.
Đoàn bay 919 suốt 60 năm xây dựng và phát triển.
Cùng Vietnam Airlines và ngành hàng không Việt Nam đạt được những thành tựu đáng tự hào.